Sau công điện 23 của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội, các quận huyện đã tích cực triển khai ngay các trung tâm thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 không triệu chứng.
Và triệu chứng nhẹ trên địa bàn xã, phường, thị trấn với phương châm 4 tại chỗ theo hướng dẫn chuyên môn của Sở Y tế.
Và ngay trong sáng nay, cơ sở cách ly thu dung điều trị người bệnh COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ tại huyện Sóc Sơn.
Đã chính thức được kích hoạt và sẵn sàng đón tiếp người bệnh vào điều trị.
Đây được xem là tầng 1 của tháp 3 tầng trong điều trị bệnh nhân COVID-19.
Ngay khi nhận được thông tin có ca bệnh vào cơ sở thu dung, ban điều hành lập tức thông báo cho các bộ phận.
Khâu tiếp đón và sàng lọc được các cán bộ y tế thực hiện nghiêm ngặt.
Đây là một trong những tình huống được diễn tập trong điều trị bệnh nhân COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Tại trạm y tế lưu động Minh Phú, huyện Sóc Sơn.
Hiện cơ sở vật chất cũng như đội ngũ y bác sĩ tại đây đã sẵn sàng tiếp nhận điều trị với 200 giường.
Trong cái công tác mà khám quản lý điều trị cho bệnh nhân ở tại khu thu dung bệnh nhân F0 không triệu chứng.
Của trạm y tế lưu động Minh Phú thì về cái cơ sở vật chất thì đảm bảo cái an toàn sinh học cho người bệnh cũng như là cán bộ nhân viên y tế.
Về các cơ sở vật chất thì về cơ bản là đã được trang bị thuốc cũng như là trang thiết bị y tế.
Cũng như là các nhu yếu phẩm cần thiết để phục vụ cho công tác khám và điều trị cho bệnh nhân F0 không triệu chứng.
Hiện trên địa bàn huyện Sóc Sơn đã ghi nhận 40 trường hợp nhiễm COVID-19, nhiều kịch bản ứng phó đã được sẵn sàng.
Ngoài phòng khám đa khoa Minh Phú, huyện Sóc Sơn còn có 26 trạm y tế lưu động có thể sẵn sàng điều trị thu dung bệnh nhân F.
Với phương châm 4 tại chỗ, tận dụng tối đa cơ sở vật chất sẵn có.
Quận Sóc Sơn có 26 trạm y tế lưu động có thể sẵn sàng điều trị thu dung bệnh nhân F0.
Ngoài ra chúng tôi còn sẵn sàng một cái phương án nữa là ở Đại học Thủ đô và phòng khám đa khoa Trung Dã cũ.
Tất cả những nơi đó là chúng ta đã chuẩn bị trước khi mà xây dựng phòng khám Minh Phú này thành cơ sở điều trị thu dung.
Phòng khám Trung Dạ đã được xây dựng xong để có thể tiếp nhận khoảng 100 bệnh nhân F0 ở tại phòng khám Trung Dạ.
Hà Nội dự kiến thành lập 508 trạm y tế lưu động, trong đó có 20 trạm y tế xã lưu động được đặt tại các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Căn cứ tình hình thực tế, diễn biến dịch trên địa bàn, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã sẽ chỉ đạo bộ phận liên quan.
Chuẩn bị các điều kiện về địa điểm, nhân lực, trang thiết bị, thuốc để sẵn sàng thiết lập thêm trạm y tế lưu động.
Hà Nội đang tích cực xây dựng một cái kịch bản 100.000 ca F0 tại địa bàn Hà Nội.
Nguyên tắc là sau khi thực hiện nghị quyết 128, cái tỷ lệ tiêm phủ vaccine ở Hà Nội khá cao.
Theo thống kê thực tế những bệnh nhân những ngày vừa qua.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng có trên 90% là bệnh nhẹ không triệu chứng.
Chính vì vậy cái chiến lược điều trị F0 nó thay đổi cái mục tiêu là giảm tỷ lệ tử vong một cách cao nhất.
Chính vì vậy chúng tôi có kế hoạch là giảm tải tất cả cái tuyến trên mà đưa bệnh nhân về điều trị.
Tại tuyến cơ sở là tuyến xã phường và cộng đồng.
Bên cạnh các trung tâm y tế lưu động, thành phố đã có phương án điều trị tại các bệnh viện.
Cơ sở thu dung điều trị f không triệu chứng, triệu chứng nhẹ.
Để đáp ứng khoảng 22.100 người. Tổng số giường điều trị COVID-19 đang được kích hoạt là 2.640 giường.
Tại 8 bệnh viện, 2 cơ sở điều trị.